Sáng sớm ngày hôm nay 16 tháng 10.
Không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi.
Ở khu vực phía Đông Bắc Bắc Bộ.
Từ ngày mai, khi gió đông bắc bao phủ.
Hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ.
Ở trên mực 1.500 m, độ ẩm giảm đi đáng kể.
Thì ở các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ.
Sẽ nhanh chóng quay trở lại trạng thái khô giáo.
Kiểu thời tiết này sẽ còn duy trì.
Trong 2 đến 3 ngày tiếp theo.
Riêng tại khu vực ven biển ở phía Đông Bắc Bộ.
vào đồng bằng trong ngày mười 8 và ngày mười chín.
Sẽ có mưa rào rải rác.
Trong 3 ngày tới, trời lạnh về ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ.
Vào khoảng 24 cho đến 25 độ.
Đêm và sáng trời rét.
Trái ngược với phía đông.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
Có thời tiết tạnh giáo trong cả 3 ngày tới.
Đêm và sáng trời rét, ban ngày trời lạnh.
Với nhiệt độ cao nhất ổn định trong khoảng.
Là 22 cho đến 25 độ.
Riêng Tây Bắc là 24 hai mươi bảy độ.
Đến với khu vực từ Thanh Hóa.
Cho đến Thừa Thiên Huế.
Do chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Có trục ở khoảng
Cho đến 17 độ vĩ Bắc.
Nên đến ngày 18 tháng 10.
Mưa xảy ra to đến rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các tỉnh.
Khu vực vùng trũng thấp và ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Do mưa lớn ở Trung Bộ là cấp 2.
Do có mưa lớn kết hợp với không khí lạnh.
Nên nhiệt độ trong những ngày tới.
Tại phía bắc của miền Trung là khá thấp.
Cao nhất trong ngày cũng chỉ ở ngưỡng.
Là 23 cho đến 26 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào cho đến Bình Thuận sẽ có mưa.
To đến rất to ở phần phía bắc.
Của khu vực với nhiệt độ cao nhất là
cho đến 26 độ.
Còn ở phần phía Nam Trung Bộ mưa sẽ ít hơn.
và nhiệt độ ban ngày có thể đạt mức là hai mươi.
Cho đến 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày tới.
Tiếp tục có mưa rông ở trên diện rộng.
cục bộ có mưa to.
Nguyên nhân chính là do sự hoạt động của đời gió Tây Nam.
Có cường độ khá mạnh.
Cần hết sức lưu ý đến khả năng xảy ra lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Thời gian mưa chủ yếu là về chiều tối và đêm.
Trong ngày trời còn nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ duy trì.
Trong khoảng 26 cho đến 29 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông.
Về chiều tối và đêm trong những ngày tới.
Cần phải hết sức lưu ý đến khả năng xảy ra.
Lốc sét và gió giật mạnh.
Tại khu vực ven biển.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất là.